Nhân dịp thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân đồng bào các dân tộc thiểu số tỉnh Đắk Nông.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới động viên kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu.
Tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông.
Thăm hỏi kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đắk Nông.
Đơn vị làm nhiệm vụ trên đường biên giới dài 130 km.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc xây dựng và tổ chức thực hiện kế hoạch.
Bảo đảm an ninh quốc phòng trên biên giới, bảo vệ Tết Nguyên đán và tổ chức vui xuân đón Tết của đơn vị.
Đặc biệt, Thủ tướng hoan nghênh Bộ đội Biên phòng Đắk Nông chủ động chăm lo Tết cho đồng bào.
Thông qua các chương trình mang nhiều ý nghĩa thắm tình quân dân như bánh chưng xanh cho người nghèo.
Xuân biên phòng ấm lòng dân bản, đồng thời bảo đảm tốt chế độ chính sách.
Cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trong dịp Tết cổ truyền dân tộc.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ đội Biên phòng tỉnh làm tốt công tác xây dựng lực lượng.
Xây dựng đơn vị không những mạnh mẽ về chuyên môn, nghiệp vụ mà còn giỏi về văn hóa, tinh thần, gắn bó với nhân dân.
Thủ tướng mong muốn Bộ đội Biên phòng Đắk Nông phấn đấu xây dựng đơn vị quyết thắng.
Không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị vững vàng cho cán bộ chiến sĩ sẵn sàng chiến đấu cao.
Quyết tâm giữ vững chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc và phấn đấu trở thành đơn vị mẫu mực của bộ đội biên phòng cả nước.